Lễ Vu Lan in đậm trong tâm thức của mỗi người, phản ánh truyền thống uống nước nhớ nguồn của người con đất Việt.
Chúng ta đang sống trong những ngày yêu thương của mùa Vu Lan.
Đây là dịp để những con người bày tỏ lòng biết ơn, hiếu nghĩa với đấng sinh thành dưỡng dục.
Mỗi năm, cứ đến mùa Vu Lan báo hiếu, tháng 7 âm lịch, người dân ở khắp nơi trên cả nước lại đến chùa Kim Sơn Lạc Hồng.
Trong công viên Lạc Hồng Viên, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Hòa Bình để dự đại lễ Vu Lan báo hiếu.
Do Giáo hội Phật giáo tỉnh Hòa Bình tổ chức.
Đây là dịp để nhắc nhở về đạo lý, nhân cách của mỗi con người, đó là đạo hiếu.
Cũng nhân dịp này, nhiều gia đình có hương linh đang an nghỉ tại công viên tâm linh Lạc Hồng Viên.
Đã trực tiếp tham gia cầu an, cầu siêu cùng nhà chùa để cho hương linh được siêu sinh tịnh độ.
Bản thân mình rất là xúc động bởi vì mỗi một nén hương thơm được dâng lên với ông bà cha mẹ đều mang cái lòng thành kính của mình.
Khi mà mình sống ấy, thực ra mình cũng chưa hiểu được hết những cái điều đấy đâu.
Nhưng mà khi người thân đã đi xa thì mình mới hiểu được hết những cái tình cảm mà lúc sống mình nghĩ là nó bình thường.
Nhưng đến bây giờ mình mới cảm thấy nó thật sự là thiêng liêng và rất đỗi là quan trọng trong mỗi một con người.
Sống chúng ta cần phải sống có tình có nghĩa, sống uống nước phải nhớ nguồn.
Chúng ta ngoài cái việc mà có hiếu, có đạo với cha mẹ khi cha mẹ chúng ta đang còn sống.
Thì kể cả khi mà cha mẹ chúng ta đã khuất.
Chúng ta cũng luôn hướng tới và giáo dục những người con hướng tới cái giá trị cội nguồn.
Biết ơn và nhớ tới bậc sinh thành cho mình.
Và vào cái dịp này của người Việt Nam thì thường những người con thường đến chùa cùng với lại nhà chùa.
Dưới cái sự đăng đàn của các tăng ni làm những lễ cúng dường Tam Bảo.
Phù trì cho các chân linh của các đấng sinh thành của mình được bình an.
Hàng loạt nghi lễ đã diễn ra tại chùa Kim Sơn, Lạc Hồng.
Nhưng được chú ý hơn cả là nghi lễ bông hồng cài áo.
Đây là nghi lễ để tưởng nhớ đến ông bà cha mẹ, những người quá cố.
Những người đến dự lễ sẽ được nhận một bông hoa tương ứng.
Trong mỗi bông hoa đều có hình ảnh dịu hiền của mẹ, nghiêm nghị của cha.
Cha mẹ dù còn hay đã mất nhưng vẫn hiện hữu trong chúng ta qua từng hơi thở.
Qua nhịp đập con tim, qua dòng máu đang lưu thông trong huyết quản.
Trong Phật giáo đã có cái nghi thức gọi là bông hồng cài áo.
Để thể hiện cho cái tình cảm cũng như để tưởng nhớ tới cha mẹ, ông bà của mình.
Và rất là rõ ràng khi một người nào đó còn cha còn mẹ.
Thì chúng ta sẽ vinh dự được cài lên ngực mình một bông hồng đỏ thắm.
Ai đó mà mất cha mất mẹ rồi thì chúng ta ngậm ngùi.
Sẽ cài lên ngực mình.
Một bông hồng màu trắng.
Và ai mà mất một trong hai người.
Thì chúng ta sẽ nhận một bông hoa hồng màu hường để tưởng nhớ.
Và những người xuất gia, các bậc xuất gia tu hành.
Thì sẽ được cài lên trên ngực áo mình.
Một bông hoa hồng màu vàng thể hiện cho sự thanh tao thoát tục.
Sau nghi lễ bông hồng cài áo là nghi thức thả đèn hoa đăng.
Theo ý nghĩa của Phật giáo.
Đối với nghi lễ này là cầu cho quốc thái dân an.
Mọi nhà đều an lành, hạnh phúc.
Do vậy, trải qua thời gian.
Vu Lan Báo Hiếu luôn là một trong những ngày lễ.
Có sức sống mãnh liệt nhất.
Trong đời sống tinh thần của mỗi người con đất Việt.